Đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính về công tác phòng chống tham nhũng.
Theo báo cáo của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính, trong 8 tháng đầu năm 2015.
Thanh tra Bộ Tài chính và các đơn vị có chức năng thanh tra chuyên ngành thuộc Bộ Tài chính.
Đã thực hiện hơn 54 cuộc thanh tra kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra gần 262 hồ sơ khai thuế tại cơ quan thuế.
Và qua điều tra chống buôn lậu bắt giữ hơn 9.200 vụ.
Kiến nghị xử lý về mặt tài chính gần 34 tỷ đồng.
Chuyển sang cơ quan công an kiến nghị khởi tố 40 hồ sơ vụ việc có dấu hiệu tội phạm cơ quan thuế.
Cũng trong 8 tháng đầu năm 2019, Bộ Tài chính đã chủ trì soạn thảo trình Chính phủ thông qua 15 đề án.
Gồm một luật, ban hành 4 nghị định, 2 nghị quyết và 8 đề án khác.
Tính cả số đề án trình từ cuối năm 2018 chuyển sang, đến nay đã có một dự.
Luật, 8 nghị định, 2 quyết định của Thủ tướng Chính phủ do Bộ Tài chính chủ trì soạn thảo.
Đã được thông qua và ký ban hành, qua đó đã góp phần thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Tài chính, đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, đề nghị trong thời gian tới, Bộ Tài chính cần tiếp tục tăng cường hoàn thiện thể chế.
Đẩy mạnh hơn nữa cải cách thủ tục hành chính, tăng cường giám sát thực thi công vụ.
Nghiêm túc thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý.